Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối nay, Chủ nhật ngày 13 tháng 1 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Lực lượng công an triển khai đợt cao điểm tấn công quyết liệt.
Nhấn mạnh tại hội nghị triển khai công tác năm 2019 của Cục Cảnh sát Hình sự, Thứ trưởng Lê Quý Vương cho biết.
Tội phạm hình sự trong năm qua tuy giảm về số vụ nhưng tính chất phức tạp, cường độ bạo lực chưa giảm, có xu hướng gia tăng, có nơi có lúc gây lo lắng bất an trong nhân dân.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị Cục Cảnh sát Hình sự và lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc.
Nâng cao công tác nghiệp vụ cơ bản, thực hiện các kế hoạch phương án đấu tranh chống tội phạm theo chuyên đề, lĩnh vực, địa bàn.
Và tổ chức các cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trên phạm vi cả nước.
Phân đấu thực hiện mục tiêu năm 2019 giảm ít nhất 3% tội phạm.
Phát biểu tại hội nghị triển khai công tác năm 2019, Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu Cục An ninh Kinh tế cần tiếp tục làm tốt hơn công tác nghiệp vụ cơ bản.
Chủ động nắm phân tích và dự báo tình hình.
Để từ đó kịp thời tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an những vấn đề chiến lược.
Về đảm bảo an ninh kinh tế, chủ động phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn và làm thất bại mọi âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch trên lĩnh vực kinh tế.
Góp phần ổn định trật tự xã hội, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Ngày 10 tháng 1 vừa qua tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2000.
triển khai chương trình công tác năm hai nghìn mười chín
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Đề nghị Cục Truyền thông Công an Nhân dân cần tập trung chú trọng tới công tác quản lý báo chí.
Các loại hình báo chí của Cục Truyền thông Công an Nhân dân cần tiếp tục triển khai hiệu quả các mặt công tác.
Đổi mới, nâng cao hiệu quả các thông tin tuyên truyền, tăng cường tuyến tin bài chống diễn biến hòa bình.
Phản bác các quan điểm sai trái thù địch, tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức của nhân dân, cán bộ chiến sĩ về các loại hình tội phạm.
Trong đó, đáng chú ý là tội phạm ma túy, tội phạm tín dụng đen, nạn buôn người, di cư bất hợp pháp, cũng như về tình hình an ninh biên giới, biển đảo.
Phát biểu tại hội nghị triển khai công tác trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng năm 2019.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Cần làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, xây dựng đơn vị thực sự.
Đoàn kết nhất trí, trong đó vai trò trách nhiệm của người đứng đầu là hết sức quan trọng.
Tiếp tục quán triệt nội dung các văn bản quy phạm pháp luật, các đạo luật mới đang triển khai.
Chuẩn bị triển khai áp dụng như chế định tha tù trước thời hạn có điều kiện, luật đặc xá sửa đổi.
Luật thi hành án hình sự sửa đổi, nâng cao hơn nữa công tác đảm bảo an ninh an toàn các cơ sở giam giữ.
Bản tin tiếp tục với một số.
Tin tức an ninh trật tự đáng chú ý, Công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt quả tang đối tượng Cao Thị Thảo.
Sinh năm 1997, trú tại xã Kim Xá, huyện Vĩnh Tường về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua công tác trinh sát tại thôn Hoàng Tân, xã Kim Xá, huyện Vĩnh Tường, tổ công tác công an huyện Vĩnh Tường đã phát hiện.
Bắt quả tang Cao Thị Thảo đang có hành vi bán trái phép chất ma túy cho đối tượng nghiện.
Tăng vật thu giữ là một gói ma túy đá. Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Thảo, cơ quan công an thu giữ gần 30 gam ma túy đá.
Trong khi đó, tại huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên, lực lượng công an cũng vừa bắt giữ Đỗ Thị Vân khi đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Đáng chú ý, Vân là một đối tượng nghiện ma túy trên địa bàn.
Tổ tuần tra trên địa bàn thôn Lương Hội, thị trấn Lương Bằng, huyện Kim Động phát hiện Vân có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra hành chính đối với Vân, tổ công tác thu giữ một túi ni lông bên trong có chứa chất kết tinh màu trắng dạng cục và bột.
Qua giám định xác định là ma túy đá có trọng lượng gần 22 gram.
Hiện công an huyện Kim Động đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Với hành vi mua bán người qua biên giới, đối tượng Cứ A Cú và Cứ A Mùa, trú tại xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, vừa bị công an huyện Mộc Châu ra quyết định khởi tố.
Trình điều tra, công an huyện Mộc Châu xác định vào năm 2012, đối tượng Cứ A Cú theo người nhà đi làm thuê ở Trung Quốc.
Cú đã quen đối tượng người Trung Quốc đang cần tìm mua phụ nữ Việt Nam để làm vợ.
Sau đó Cứ A Cú và Cứ A Mùa đã bàn bạc và lừa được một nạn nhân đưa sang biên giới nhận số tiền 10.000 nhân dân tệ.
Sau khi bán nạn nhân, Cú và Mùa chia nhau mỗi người một nửa số tiền.
Dùng vũ lực đe dọa rồi cướp tài sản là hành vi phạm tội của hai đối tượng Sơn Điệp 32 tuổi và Thạch Chanda 27 tuổi, cùng trú tại huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh.
Thông tin mở đầu cụm tin vắn.
Khoảng 9 rưỡi tối ngày 8 tháng 1, ông Kim B, 53 tuổi, ở ấp Sóc Mới, xã Long Sơn, huyện Cầu Ngang, trên đường đi ruộng về thì bị Thạch Chanda và Sơn Điệp chặn đường xin thuốc hút.
Khi đó Thạch Chanda dùng tay đánh vào mặt làm ông B ngã xuống đất.
Sơn Điệp dùng vũ lực đe dọa và cướp tài sản trên người ông B gồm một điện thoại di động, một đồng hồ đeo tay và gần 600.000 đồng tiền mặt.
Sau khi sự việc xảy ra, nạn nhân đến cơ quan công an trình báo.
Công an huyện Cầu Ngang đã nhanh chóng xác minh, tổ chức truy bắt hai đối tượng khi chúng đang trên đường tẩu thoát.
Lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Bến Tre cũng đã bắt giữ hai đối tượng gồm Nguyễn Huỳnh Tài, sinh năm 1991, trú tại thành phố Bến Tre và Nguyễn Trung Hậu, sinh năm 1991, trú tại huyện Mỏ Cày Nam về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận lợi dụng đêm tối và theo dõi những nhà dân không có người trong nhà đã dùng kiềm cộng lực.
Để bẻ khóa lẻn vào bên trong tìm kiếm tài sản trộm cắp.
Trong khi đang thực hiện hành vi trộm cắp tại một hộ dân ở ấp 1 xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện cả hai đối tượng đã được bàn giao cho công an thành phố Bến Tre để tiếp tục làm rõ.
Với địa bàn du lịch trọng điểm Khánh Hòa, Tết Nguyên đán là thời điểm mà lượng khách du lịch trong và ngoài nước quốc tế tăng cao.
Thời điểm này, lực lượng công an đang tập trung các phương án kế hoạch, quyết tâm đẩy lùi hoạt động của các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự địa bàn du lịch trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Đây là nhóm đối tượng lợi dụng khi vắng cướp tài sản trong đêm, bị công an Nha Trang nhanh chóng truy xét bắt giữ.
Chỉ sau vài giờ gây án, đối tượng giết người va chạm giao thông cũng đã bị bắt giữ.
Thủ phạm chuyên cắt phá khóa đột nhập nhiều nhà dân để trộm xe máy cũng đã bị trinh sát hình sự đưa ra ánh sáng.
Đó là ba trong số các nhóm tội phạm bị triệt phá sau khi công an thành phố Nha Trang ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm. Nhiều cái nhóm đối tượng mà cố ý gây thương tích này, rồi cái nhóm đối tượng mà cho vay lãi suất cao này và có ảnh hưởng đến cái an ninh trật tự thì chúng tôi cũng đã tiến hành đưa về một số nhóm đối tượng để tiến hành điều tra xử lý. Rồi đặc biệt trong đó là có cái nhóm đối tượng có dấu hiệu cướp tài sản ở Vĩnh Lương, chúng tôi cũng đã điều tra làm rõ.
Để đấu tranh mạnh với hoạt động của tội phạm bảo vệ Tết Kỷ Hợi, từ giữa tháng 11 năm 2000.
Công an thành phố Nha Trang đã có kế hoạch triển khai đồng bộ các công tác nghiệp vụ, tập trung rà soát.
Quản lý chặt chẽ các đối tượng có hoạt động tính chất chuyên nghiệp, xác định các tuyến, địa bàn, lĩnh vực trọng điểm phức tạp.
Để tăng cường lực lượng phối hợp đấu tranh và triệt phá.
Xây dựng kế hoạch tuần tra kiểm soát từ đây cho đến sau Tết, huy động rất nhiều lực lượng.
Trong đó kể cả công an các phường xã, rồi là các đội nghiệp vụ phối hợp với các ban ngành đoàn thể để chúng tôi tổ chức tuần tra.
Và đội hình sự là chủ công, đặc biệt ở đây là tuần tra có trọng tâm trọng điểm.
Tập trung đấu tranh mạnh với cái loại tội phạm trộm cắp, cướp giật, rồi cố ý gây thương tích, xiết nợ, đòi nợ thuê.
Một việc nữa là tăng cường đấu tranh, triệt phá và bóc gỡ các cái đường dây mua bán.
Cung cấp, tàng trữ trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố.
Rồi đấu tranh các cái hoạt động gian lận thương mại như buôn bán hàng cấm này, rồi hàng giả này, hàng kém chất lượng.
Tết Nguyên đán cũng là dịp địa bàn du lịch trọng điểm Khánh Hòa bước vào mùa cao điểm.
Lượng khách du lịch trong và ngoài nước đến đông.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng vì thế càng phải được chú trọng hàng đầu.
Để thực hiện hiệu quả đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Các lực lượng công an Nha Trang đang tập trung với quyết tâm nhằm đẩy lùi hoạt động của các loại tội phạm.
đảm bảo an ninh an toàn địa bàn du lịch trước trong và sau tết nguyên đán kỷ hợi hai nghìn mười chín

tuyển sinh năm hai nghìn mười chín của nhiều trường đại học đã có những điều chỉnh so với các năm trước
Của nhiều trường đại học đã có những điều chỉnh so với các năm trước.
Đối lập Anh cảnh báo việc rời khỏi Liên minh châu Âu EU mà không có thỏa thuận là một thảm họa.
Một vụ cháy hai tàu cá và ba căn nhà vừa xảy ra vào chiều ngày hôm nay trên tuyến sông An Hòa.
Thuộc phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Vụ cháy đã gây ra thiệt hại hàng tỷ đồng.
Vào thời điểm trên, ngọn lửa bùng phát từ chiếc tàu cá KG 1948 TS do ông Lưu Văn Hầu.
Trú tại phường An Hòa, thành phố Rạch Giá làm chủ.
Đang neo đậu để sơn sửa. Vụ cháy đã làm thiệt hại gần như hoàn toàn chiếc tàu cá này.
Và cháy lan sang chiếc tàu cá khác đang đậu bên cạnh cũng do ông Hầu làm chủ.
Gây thiệt hại hết một phần cabin thân tàu.
Ba căn nhà nằm cạnh tuyến sông cũng bị cháy gần như hoàn toàn.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để khống chế đám cháy.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Trong khi đó, vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra vào đầu giờ chiều nay tại tỉnh Bình Định.
Mà chúng tôi đã thông tin trong bản tin trước đã làm hư hỏng toàn bộ cabin một chiếc xe container.
Cùng một số tài sản của tài xế, ước tính tổng thiệt hại lên tới hàng trăm triệu đồng.
Thời điểm trên, xe container biển số 76C 06003 kéo theo rơ móc 76R.
Đang lưu thông về hướng ngoại thành Quy Nhơn.
Khi đến giữa cầu Đen thuộc địa bàn phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Thì khói bốc nghi ngút từ phía bình nhiên liệu, sau đó bùng phát dữ dội.
Rất may là tài xế đã kịp thời bỏ chạy trước khi bình nhiên liệu phát nổ nên không xảy ra thương vong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Định đã huy động hai phương tiện.
Cùng hơn chục cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường triển khai dập tắt đám cháy.
Thưa quý vị, những ngày đầu năm mới này, nhiều doanh nghiệp xuất nhập khẩu hàng hóa.
Tại cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành, tỉnh Lào Cai.
Đang bồn chồn lo lắng bởi một văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Theo văn bản này thì từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, toàn bộ các doanh nghiệp đang hoạt động xuất nhập cảnh hàng hóa.
Tại đây buộc phải chuyển sang một bãi tập kết khác nằm ngay bên cạnh.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã tìm hiểu về vấn đề này.
Hoạt động từ năm 2013, khu vực bãi KB1 mỗi ngày đón hàng trăm lượt phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Bốc xếp, phục vụ công tác xuất nhập khẩu.
Nơi đây cũng nằm sát cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành.
Thuận tiện cho việc kiểm soát hàng hóa của lực lượng chức năng.
Thế nhưng, ngày 30 tháng 11 năm 2018, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã có công văn yêu cầu.
Di rời tất cả phương tiện hàng hóa từ khu vực bãi KB1 sang nơi khác từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Sự việc khiến nhiều chủ hàng ở đây bất ngờ.
Chúng tôi đã làm ăn ở đây là.
Nói chung là.
Rất là lâu năm ở cái bãi này rồi.
Mà trong cái bãi này nhà nước, thuế phí nhà nước chúng tôi đóng góp rất là đầy đủ.
Đấy, theo chính sách của nhà nước.
Nhưng mà hiện tại bây giờ có một cái văn bản là yêu cầu chúng tôi chuyển sang tập kết hàng hóa ở đây.
Và chuyển ra một bãi tư nhân ở bên ngoài.
Chúng tôi đã nộp phí ngân sách nhà nước rồi.
Nhưng khi vào một bãi tư nhân khác, chúng tôi sẽ lại phải đóng thêm một lần phí nữa.
Tự nhiên là để cho chúng tôi phải đi sang một cái bãi khác.
Thì vừa lãng phí.
Nói chung là trong bối cảnh khó khăn này.
Thế là gây rất nhiều bất lợi cho doanh nghiệp của chúng tôi.
Và nếu mà nói chung nó không sử dụng hết được cái công năng của bãi này.
Thì rất là lãng phí tiền của nhân dân và của nhà nước.
Trước mắt là đang làm công việc.
Nó đang tốt như này, tự nhiên chuyển sang một cái bãi mới.
Mà em cũng nghe nói là cái bãi mới cũng không phải là của nhà nước.
Mà là một cái bãi tư nhân.
Thì em nghĩ là khi mà sang đấy rồi.
Thì chắc là nó cũng.
Có nhiều cái.
Bất lợi xảy ra.
Sau khi tiếp nhận công văn của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban quản lý cửa khẩu Lào Cai đã ra thông báo.
Yêu cầu tất cả các chủ hàng phải dừng hoạt động bốc xếp.
Sang tải hàng hóa tại bãi KB1 từ ngày 8 tháng 1 năm 2019.
Tuy nhiên, trước sự phản đối của các chủ hàng.
Những tờ thông báo về việc di rời đã được những người lạ mặt âm thầm xé bỏ.
Cùng với đó, hơn 20 chủ hàng và gần 30 chủ phương tiện.
Ở đây đã đồng loạt đứng và ký đơn kêu cứu.
Họ cho rằng việc di rời từ bãi KB1.
Sang bãi của công ty cổ phần Logistics Việt Trung kế bên.
Có nhiều điểm không rõ ràng.
Bến bãi rồi công việc làm ăn của các công ty doanh nghiệp.
Đang khá là thuận lợi.
Vì những cái chương trình.
Như là bảo là di chuyển từ cái bãi.
Để qua khu vực giám sát để chờ thủ tục làm thủ tục khai báo hải quan.
Để di chuyển sang một cái đơn vị đủ điều kiện.
Về bến bãi hạ tầng khác.
Thì thực chất ra là như chúng tôi phản đối về cái việc là không đồng thuận.
Cũng lý do rằng là nó sẽ xáo trộn.
Lý do nữa là bến bãi thì rồi các khách hàng.
Người ta sẽ không có được cái hướng tập trung.
Tự nhiên nó sẽ gây ra một cái rằng là.
Cái tố chất về quản lý hàng hóa.
Cái yêu cầu quản lý về.
Nhân công thì nó sẽ không được hợp lý.
Chúng tôi cũng có một cái nguyện vọng.
Và một cái đồng thuận với nhau.
Rằng sẽ chỉ là tập trung và cũng là tự nguyện ở lại bãi KB1.
Để thực hiện công tác xuất nhập khẩu.
Cho nó phù hợp và cho nó tránh cái tình trạng xáo trộn của doanh nghiệp.
Các chủ hàng cũng cho rằng.
Các cơ quan quản lý cần tổ chức họp lấy ý kiến của họ.
Với tư cách là những đối tượng bị ảnh hưởng trực tiếp.
Từ quyết định di rời này.
Và nếu phải di chuyển sang bãi của công ty cổ phần.
Logistics Việt Trung.
Một đơn vị tư nhân thì thuế phí có bị điều chỉnh hay không?
Hoạt động xuất nhập hàng hóa có bị ảnh hưởng hay không?
Như vậy là đã có rất nhiều câu hỏi được đặt ra.
Và những câu hỏi này rất cần sớm được trả lời.
Để các chủ hàng có thể yên tâm.
Không bị ảnh hưởng đến hoạt động xuất nhập hàng hóa tại đây.
Và thêm vào đó còn một câu hỏi cũng rất cần phải được làm rõ.
Đó là công ty cổ phần Logistics Việt Trung là ai?
Mà lại được Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai ưu tiên đến như vậy.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đi tìm câu trả lời trong các chương trình sau.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin được chuyển sang một vấn đề đáng chú ý khác.
Sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố phương án thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thì vào đầu tháng này, nhiều trường đại học trên cả nước.
Cũng đã công bố phương án tuyển sinh.
Trong số này đáng chú ý là có nhiều trường đã có những điều chỉnh.
So với các năm trước.
Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Một điểm đổi mới trong kỳ tuyển sinh 2019.
Là xét tuyển kết hợp với tuyển thẳng với hai đối tượng.
Thí sinh đã tham gia vòng thi tuần.
Cuộc thi đường lên đỉnh Olympia.
Và có tổng điểm kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Của ba môn bất kỳ đạt từ 18 điểm trở lên.
Điểm mới thứ hai, hội đồng tuyển sinh của trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Đã thông qua phương án.
Trường cũng mở thêm 7 ngành mới.
Kinh tế quốc dân dự kiến năm 2000.
Sẽ mở 7 ngành đào tạo mới.
Chương trình đào tạo mới.
Đào tạo bằng tiếng Anh.
Và tất cả các.
Cái chương trình mới này.
Đều mang tính chất liên thông quốc tế.
Tức là phối hợp với các cái trường đại học.
Của nước ngoài tham khảo.
Và chia sẻ kinh nghiệm.
Về chương trình đào tạo.
Là một trong những trường.
Được xếp hạng trong top 1.000 trường đại học hàng đầu thế giới.
Xu hướng tuyển sinh của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Có nhiều thay đổi.
Theo xu hướng đáp ứng chuẩn mực quốc tế.
Theo đó, ngoài kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia.
Vẫn được duy trì.
Thì còn mở rộng thêm đối tượng tuyển thẳng.
Là học sinh đạt giải cấp tỉnh.
Và đặc biệt xét tuyển dựa trên.
Chứng chỉ tiếng Anh quốc tế.
Cùng với nhu cầu hội nhập quốc tế.
Thì lần đầu tiên Đại học Quốc gia Hà Nội sử dụng.
Những chứng chỉ tiếng Anh mà được những tổ chức quốc tế.
Như TOEFL, IELTS họ cấp.
Thì quy đổi điểm ngang sang.
Thì chúng tôi cũng đó là một nguồn.
Để xét tuyển cộng với kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thông thường thì chúng ta sẽ lấy 30.
ba môn của trung học phổ thông quốc gia
Nhưng chúng tôi lấy hai môn.
Và một môn và một chứng chỉ tiếng Anh.
Thì đó là những điều kiện để xét tuyển.
Bên cạnh nhiều trường đưa ra.
Những phương thức tuyển sinh mới.
Thì đa số các trường, kể cả các trường tốt trên.
Vẫn khẳng định sẽ tiếp tục xét tuyển.
Dựa trên kết quả của kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia.
Tuy nhiên, lo ngại trước mức độ phân hóa.
Của đề thi minh họa mà Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Vừa công bố thì các trường vẫn có.
Những phương án dự trù.
Những cái phương án xây dựng.
Thì hiện nay tôi cũng đã xây dựng.
Từ trước. Thì tuy nhiên.
Để đảm bảo quyền lợi.
Của người học.
Thì trường Đại học Bách khoa Hà Nội sẽ đưa ra.
Rất thận trọng các cái phương án tuyển sinh.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các trường đại học sẽ phải công khai.
Phương thức tuyển sinh, ngành nghề.
Và chỉ tiêu đào tạo, mức học phí.
Thí sinh có thể tìm hiểu thông tin chi tiết.
Về ngành học, trường mình quan tâm.
Trên cổng thông tin điện tử của trường.